Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng chống buôn lậu Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Hương Sơn, tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh.
Và các lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Vào khoảng 12 h ngày 29 tháng 7, tại khu vực cầu Rào Mắc thuộc địa phận thôn Hà Trai.
Xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, các lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô khách.
Chạy hướng từ cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Phan Văn Dũng sinh năm 1978, thường trú tại huyện Hương Sơn điều khiển.
Sau cốp xe và dưới buồng lái có 30 cá thể động vật tê tê còn sống có khối lượng khoảng 150 kg.
Qua quá trình kiểm tra, lúc này trên xe còn có Đặng Thị Lài sinh năm 1978 là vợ của Dũng.
Tại cơ quan điều tra, Dũng và Lải khai nhận vận chuyển thuê số cá thể động vật trên của một người.
Ở thị trấn Lạc Sao của Lào qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về Việt Nam để nhận tiền công.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ đối tượng và toàn bộ tang vật, phương tiện liên quan.
Để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.